Sau một thời gian theo dõi và lập án đấu tranh, đội cảnh sát điều tra tội phạm về kinh tế và chức vụ công an thành phố Thanh Hóa đã phá án và bắt tạm giam 3 đối tượng là Nguyễn Văn Sơn sinh năm 1969, Nguyễn Đức Anh sinh năm 1982 và Nguyễn Khắc Đạo sinh năm 1984 đều ở thành phố Thanh Hóa về hành vi mua bán trái phép hóa đơn giá trị gia tăng.
Qua điều tra, từ khi thành lập, công ty cổ phần thuốc bảo vệ thực vật và phụ gia xi măng 27 trên 7 có địa chỉ tại phường Hàm Rồng, thành phố Thanh Hóa do Nguyễn Văn Sơn làm giám đốc, không có hoạt động kinh doanh thực tế.
Bản thân Nguyễn Văn Sơn vừa là giám đốc vừa là kế toán.
Thông qua các mối quan hệ xã hội, Sơn đã tìm khách hàng và bán hóa đơn giá trị gia tăng khống cho các công ty doanh nghiệp trên địa bàn trong và ngoài tỉnh với giá giao động từ 5 cho đến 8% giá trị hàng hóa, dịch vụ ghi trong hóa đơn.
Từ tháng 1 năm 2018 cho đến tháng 12 năm 2019, Sơn đã bán rất nhiều tờ hóa đơn giá trị gia tăng cho công ty trách nhiệm hữu hạn tư vấn thiết kế và thi công công trình Lam Sơn do Nguyễn Khắc Đạo làm giám đốc và Nguyễn Đức Anh làm kế toán, gây thất thoát tiền thuế cho nhà nước với tổng số tiền lên tới hơn 1,3 tỷ đồng.
Khám xét nơi ở của Sơn, Đạo và Anh, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Thanh Hóa đã thu giữ nhiều tập hóa đơn giá trị gia tăng, các con dấu của các công ty và nhiều tài liệu có liên quan đến việc mua bán hóa đơn giá trị gia tăng của các đối tượng.
Sau 2 ngày xét xử, vào chiều ngày hôm qua, Tòa án Nhân dân tỉnh Nghệ An đã tuyên án ba đối tượng người nước ngoài về hành vi sử dụng mạng máy tính, mạng viễn thông, phương tiện điện tử để thực hiện hành vi chiếm đoạt tài sản.
Theo cáo trạng của Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Nghệ An, Dương Trường Tài, Đặng Thông Thông và Luyện Vũ cùng chú tại thành phố Thụy Kim, tỉnh Giang Tây, Trung Quốc là ba đối tượng trong nhóm người nước ngoài đã sử dụng mạng máy tính, mạng viễn thông.
Phương tiện điện tử để thực hiện hành vi chiếm đoạt tài sản tại Việt Nam.
Trong khoảng thời gian từ ngày 18 tháng 8 cho đến ngày 11 tháng 9 năm 2019, nhóm đối tượng đã làm 316 thẻ ATM giả, chiếm đoạt gần 280 triệu đồng của 29 khách hàng tại các ngân hàng Việt Nam.
Xét mức độ phạm tội của các bị cáo, hội đồng xét xử tuyên phạt các bị cáo Dương Trường Tài, Đặng Thông Thông, Luyện Vũ, mỗi bị cáo 7 năm tù về tội sử dụng mạng máy tính, mạng viễn thông, phương tiện điện tử để thực hiện hành vi chiếm đoạt tài sản.
Tiếp sau đây sẽ là thông tin bắt giữ các đối tượng đánh bạc tại Vĩnh Long và Hà Nam.
Một đối tượng tham gia đánh bạc dưới hình thức đá gà ăn thua bằng tiền tại khu đất trống thuộc xã Hiếu Nghĩa, huyện Vũng Liêm đã bị phòng cảnh sát quản lý hành chính về trật tự xã hội công an tỉnh Vĩnh Long bắt quả tang vào chiều qua, 26 tháng 8.
Tại hiện trường, lực lượng công an thu giữ các tăng vật dùng để đánh bạc và số tiền gần 28 triệu đồng.
Theo cơ quan công an, tụ điểm đánh bạc trên do Lê Quốc Phong, 34 tuổi.
Chú huyện Vũng Liêm đứng ra tổ chức. Vụ việc đã được bàn giao cho công an xã Hiếu Nghĩa, huyện Vũng Liêm tiếp tục làm rõ, xử lý theo quy định của pháp luật.
Cùng ngày, đội cảnh sát điều tra tội phạm về trật tự xã hội công an huyện Lý Nhân cho biết đã bắt giữ Nguyễn Thị Hoa, sinh năm 1973, trú huyện Lý Nhân về tội đánh bạc bằng hình thức ghi số lô, số đề.
Trước đó, chiều ngày 24 tháng 8, khi Hoa đang bán số lô số đề cho hai đối tượng tại nhà với tổng số tiền hơn 5 triệu đồng thì bị cơ quan công an bắt quả tang.
Tại hiện trường và khám xét nơi ở của Hoa, lực lượng công an thu giữ các loại sổ sách có liên quan, hơn 6 triệu đồng và nhiều tăng vật liên quan.
Được biết, đối tượng đã lợi dụng là đại lý của công ty xổ số kiến thiết miền Bắc để bán số lô, số đề trái phép, thu lời bất chính.
Nắm bắt được nhu cầu cần ra nước ngoài lao động của nhiều người thiếu hiểu biết.
Một đối tượng ở Nghệ An đã cùng với hai đối tượng khác ở thành phố Hà Tiên, tỉnh Kiên Giang tổ chức cho 9 người khác quê tại Nghệ An và Hà Tĩnh vượt biên ra nước ngoài bằng đường tiểu ngạch.
Và với hành vi này, vào sáng ngày hôm nay, cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Kiên Giang cho biết đã khởi tố vụ án và bắt tạm giam 4 tháng đối với ba đối tượng trên về tội tổ chức môi giới cho người khác trốn đi nước ngoài hoặc ở lại nước ngoài trái phép.
Ba đối tượng là Hà Văn Đức, 27 tuổi, ngụ tại thành phố Vinh, tỉnh Nghệ An.
Trao Lênh, 65 tuổi và Hứa Văn Trướng, 48 tuổi, cả hai hành nghề chạy xe ôm và cùng chú tại tỉnh Kiên Giang.
Đức khai nhận do có quen biết với hai người đang sống tại Campuchia cần tuyển người làm việc cho một công ty của Trung Quốc nên Đức đã lên kế hoạch tuyển 9 người ở tỉnh Nghệ An và Hà Tĩnh có nhu cầu tìm việc làm.
Tháng 8 năm 2020, Đức đã câu kết với hai đối tượng còn lại chở nhóm người trên đến cột mốc 314 thuộc tổ 10 khu phố Xà Xía, phường Mỹ Đức, thành phố Hà Tiên để vượt biên theo đường mòn thì đã bị lực lượng phòng chống dịch COVID-19.
Tuyến biên giới phát hiện bắt giữ. Ngoài ra, ba đối tượng bị bắt tạm giam với hành vi qua lại biên giới mà không làm thủ tục xuất cảnh theo quy định.
Công an thành phố Hà Tiên đã ra quyết định xử phạt 9 người vượt biên trái phép trong vụ án này, mỗi người 4 triệu đồng sau khi hết thời gian cách ly theo quy định.
Tám đối tượng bất chấp lệnh giãn cách cách ly xã hội, tụ tập đông người vừa bị công an xã Điện Thọ, thị xã Điện Bàn, tỉnh Quảng Nam hoàn thành thủ tục đề nghị Chủ tịch UBND thị xã Điện Bàn quyết định.
Xử phạt với tổng số tiền trên 60 triệu đồng theo Nghị định 176 của Chính phủ quy định về xử phạt hành chính trong lĩnh vực y tế.
Mặc dù đã được chính quyền địa phương tuyên truyền nhắc nhở việc thực hiện chỉ thị 16 của Thủ tướng Chính phủ về việc giãn cách xã hội và các quyết định của Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Nam.
Tạm dừng một số hoạt động phòng chống dịch COVID-19 trên địa bàn thị xã Điện Bàn. Thế nhưng một số thanh niên vẫn bất chấp lệnh giãn cách, cách ly xã hội, tụ tập đông người.
Cụ thể, vào lúc 15 h ngày 20 tháng 8, tổ công tác công an xã Điện Thọ, tỉnh Quảng Nam đã phát hiện tại thôn Kỳ Lam, xã Điện Thọ có 8 thanh niên tụ tập ăn nhậu, hát karaoke trong thời điểm giãn cách xã hội.
Tổ công tác đã tiến hành lập biên bản vi phạm hành chính nhóm thanh niên trên, đồng thời đề nghị xử phạt mỗi đối tượng 7 triệu 500 nghìn đồng. Thì không chịu.
Việt Nam không ghi nhận ca mắc mới COVID-19. Thông tin từ Ban Chỉ đạo Quốc gia phòng chống dịch COVID-19 vào lúc 6 giờ sáng ngày hôm nay.
Như vậy là Việt Nam có tổng cộng 687 ca mắc COVID-19 do lây nhiễm trong nước.
Trong đó số lượng ca mắc mới liên quan đến Đà Nẵng tính từ ngày 25 tháng 7 cho đến nay là 547 ca, số ca tử vong là 29 ca và số ca điều trị khỏi là 632 ca.
Cũng trong sáng ngày hôm nay, Bộ phận thường trực đặc biệt chống dịch COVID-19 của Bộ Y tế tại thành phố.
Đà Nẵng thông tin về trường hợp tử vong của bệnh nhân COVID-19. Đây là ca mắc COVID-19 tử vong thứ 30 tính từ khi dịch xảy ra tại Việt Nam.
Thưa quý vị và các bạn, lấy mẫu xét nghiệm tất cả những người nước ngoài đang sinh sống lưu trú trên địa bàn thành phố Đà Nẵng là một chủ trương lớn.
Đang được nhiều địa phương ủng hộ vì sẽ góp phần sớm phát hiện các ca nhiễm trong cộng đồng và có biện pháp cách ly kịp thời.
Ngay sau khi quận Sơn Trà triển khai lấy mẫu cho hơn 2.100 người nước ngoài trên địa bàn quận Hải Châu là đơn vị tiếp theo triển khai lấy mẫu xét nghiệm virus SARS-CoV-2 cho người nước ngoài.
Thu hút được sự đồng tình của rất nhiều người dân.
Bất chấp sự oi ả của những ngày hè, rất đông người nước ngoài lưu trú, sinh sống, học tập và làm việc trên địa bàn quận Hải Châu, thành phố Đà Nẵng.
Đã tập trung từ rất sớm ở điểm trường Nguyễn Huệ để tham gia lấy mẫu xét nghiệm SARS-CoV-2.
Là đơn vị đầu tiên.
Và cũng là nơi có số người nước ngoài lưu trú đông nhất của địa bàn quận Hải Châu.
Công an phường Thạch Thang đã phối hợp với công an quận sớm thông báo cũng như hướng dẫn để tất cả các trường hợp người nước ngoài đều được khai báo và thực hiện thủ tục lấy mẫu xét nghiệm.
Rất nhiều người nước ngoài đã tỏ ra yên tâm với chủ trương lớn này của thành phố.
Trong đó Việt Nam thì chăm sóc tốt nhất rồi.
Dù sao mà bắt đầu dịch lần thứ hai từ cuối tháng 7, nhưng mà đến bây giờ quản lý rất là tốt rồi.
Và tôi tin tưởng năng lực chăm sóc của chính phủ Việt Nam.
Và cảm thấy yên tâm hơn.
dù sao mà anh làm gì anh làm gì anh làm gì
Tôi là người Hàn Quốc nhưng mà có thể đang ở Việt Nam là yên tâm hơn.
Bằng hai phương pháp là huyết thanh học ELISA và Real-time PCR có độ chính xác cao.
Ubnd quận Hải Châu và ngành y tế thành phố Đà Nẵng hy vọng sẽ sàng lọc phát hiện sớm các trường hợp nhiễm SARS-CoV-2 trong cộng đồng.
Có những trường hợp người nước ngoài chưa được lập danh sách cũng được Công an quận Hải Châu chủ động hướng dẫn đăng ký và hỗ trợ để họ được phép xét nghiệm.
Chính sự chủ động tích cực của.
Các lực lượng công an, y tế, tình nguyện viên đã giúp buổi xét nghiệm diễn ra an toàn.
Thông qua công tác rà soát và xét nghiệm người nước ngoài đấy, thì chúng tôi cũng chỉ đạo lực lượng công an các phường.
Rồi tăng cường công tác rà soát để quản lý số người nước ngoài cư trú trên địa bàn cho đảm bảo tốt, tốt hơn trong thời gian đấy.
Quận Hải Châu, thành phố Đà Nẵng hiện có khoảng 1.000 người nước ngoài sinh sống, lưu trú.
Việc đẩy nhanh tiến độ lấy mẫu xét nghiệm.
Số người nước ngoài sẽ giúp công tác sàng lọc, cách ly những trường hợp nhiễm SARS-CoV-2 nếu có thật hiệu quả.
Mỗi ngày qua đi, số ca nhiễm COVID-19 trên địa bàn thành phố càng giảm và số người được chữa khỏi càng tăng.
Đã cho thấy hiệu quả của những quyết sách cần làm ngay mà thành phố Đà Nẵng đề ra nhằm chặn đứng sự lây lan của dịch bệnh.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Thưa quý vị và các bạn, Công an huyện Trần Đề, tỉnh Sóc Trăng.
Đã ra quyết định truy nã đối với hai đối tượng cùng về tội đánh bạc.
Đối tượng Trần Thị Hồng Vân sinh năm 1987, hộ khẩu thường trú tại ấp Thanh Liêm, xã Đại Ân 2, huyện Trần Đề, tỉnh Sóc Trăng.
Và đối tượng Dương Thị Phượng, sinh năm 1963, hộ khẩu thường trú tại ấp 10 Chiến, xã Long Phú, huyện Long Phú, tỉnh Sóc Trăng.
Cao 1m56 và có nốt ruồi cách 1 cm ngay trước đuôi lông mày phải.
Cũng phạm tội đánh bạc và phải nhận quyết định truy nã của phòng cảnh sát thi hành án hình sự.
Và hỗ trợ tư pháp công an tỉnh Sóc Trăng là đối tượng Võ Thị Út, sinh năm.
Một nghìn chín trăm bảy mươi, hộ khẩu thường trú tại số 167 trên 67 trên 26 Lê Hồng Phong, khóm 4, phường 3, thành phố Sóc Trăng, tỉnh Sóc Trăng.
Cao 1m55, khuôn mặt hình thoi và có sẹo chấm cách 2 cm dưới trước đuôi mắt trái.
Chúng tôi luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin, hãy báo ngay cho chúng tôi theo số máy đường dây nóng.
Hoặc 69 232 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Quý vị sẽ được bảo mật thông tin cá nhân khi cung cấp thông tin đối tượng truy nã cho chúng tôi.
Và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng sẽ bị xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Để bảo đảm an toàn, hết sức lưu ý quý vị tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi.
Hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra.
Bộ Công an phối hợp thực hiện.